Việt Nam Lào ở mỗi nước. Thưa quý vị, năm 2017, ngành công thương đã có nhiều thành tích nổi bật.
Không chỉ đi đầu trong cải cách hành chính, mà ngành công thương còn có đóng góp đắc lực vào các chỉ tiêu phát triển kinh tế của đất nước.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có buổi phỏng vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Về những thành tựu nổi bật trong năm qua và phương hướng nhiệm vụ của ngành trong năm tới.
Thưa ông, năm 2017 thì Bộ Công Thương đã có nỗ lực rất là lớn để thúc đẩy xuất nhập khẩu.
Và đến năm 2018 thì thực hiện cái mục tiêu xuất khẩu năm sau cao hơn năm trước thì Bộ Công Thương sẽ làm gì thưa ông ạ?
Năm nay theo cái kế hoạch đã được Chính phủ phê duyệt thì chúng ta sẽ phải phấn đấu làm sao là đạt được cái tốc độ tăng trưởng của xuất khẩu.
Ở mức từ 8 đến 10%.
Với một cái kim ngạch của năm 2017 mà chúng ta đã đạt tới là 214 tỷ đô la Mỹ.
Thì cái con số này quả thực là một cái nhiệm vụ rất nặng nề đặt ra cho chúng ta.
Nhất là trong cái bối cảnh của thế giới.
2018 cũng cho thấy sẽ còn có rất nhiều những cái biến động và tiềm ẩn những cái bất ổn mà chúng ta chưa thể đánh giá hết được.
Để đạt được cái mục tiêu này thì chúng tôi cho rằng có mấy vấn đề lớn.
Một là về trong cả trước mắt và dài hạn là chúng ta phải đẩy nhanh lên cái công việc mà tái cơ cấu lại nền kinh tế.
Tái cơ cấu lại các cái ngành kinh tế của chúng ta.
Cả công nghiệp, cả thương mại, cả nông nghiệp, cả công nghiệp chế biến nông sản thực phẩm, cả các ngành khác.
Nếu như chúng ta không thực hiện cái tái cơ cấu này trong một bối cảnh mà chúng ta đang hội nhập rất sâu rộng như thế này.
Thì như tôi đã nói là cái năng lực cạnh tranh của chúng ta sẽ không thể đảm bảo được trong cái bối cảnh là cạnh tranh ngay tại thị trường trong nước.
Vì chúng ta bắt buộc phải mở cửa thị trường để xây dựng những cái chuỗi giá trị toàn cầu để các cái doanh nghiệp.
Các cái thành phần, các cái lực lượng sản xuất của chúng ta có thể tham gia vào trong các cái chuỗi đó.
Vâng, đối với việc cổ phần hóa thoái vốn doanh nghiệp nhà nước như là Sabeco thì Bộ Công Thương đã nỗ lực rất nhiều để cổ phần.
Thành công Sapeco và thu lại lợi nhuận rất là lớn cho chính phủ.
Vậy thì trong năm 2018, Bộ Công Thương sẽ làm gì để thúc đẩy cổ phần hóa doanh nghiệp, bán vốn cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thưa ông ạ?
Quan điểm của chính phủ và của các bộ ngành cũng rất rõ ràng là nhà nước sẽ chủ động tổ chức thực hiện là cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước.
Ra khỏi những cái lĩnh vực ngành nghề mà các cái thành phần kinh tế nhà nước không cần nắm giữ.
Để tạo điều kiện.
Khai thác những cơ hội thị trường thông qua cả các hoạt động đầu tư sản xuất kinh doanh cho các thành phần kinh tế khác.
Trong đó có doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài và tạo cơ hội cho các nhà đầu tư trong và ngoài nước cùng tham gia trong cái dự án đó.
Thì nếu làm được như vậy thì trong những lĩnh vực lớn này chúng ta sẽ thu được cái nguồn lực rất lớn để phục vụ cho quá trình tiếp tục tái đầu tư.
Phục vụ cho những nhu cầu phát triển trong các lĩnh vực về an ninh năng lượng cũng như các lĩnh vực kinh tế ngành đó.
Thêm vào trong sân chơi mới của các nhà đầu tư mới, các doanh nghiệp, và chắc chắn là nó sẽ cũng tiếp tục tạo ra chúng ta nâng cao hơn nữa.
Cái hiệu quả trong các hoạt động sản xuất kinh doanh ở trong các lĩnh vực này.
Vâng, với cái sự chỉ đạo quyết liệt của người đứng đầu ngành công thương thì 12 dự án tồn đọng thua lỗ đã được xử lý.
Vậy thì phương hướng giải quyết trong năm 2018 là gì thưa ông ạ?
Chúng tôi sẽ tập trung hoàn chỉnh trong cái việc chỉ đạo cho các tập đoàn, tổng công ty triển khai những cái bước sắp xếp lại.
Cái quản trị của các cái doanh nghiệp cũng như là các cái dự án này.
Đồng thời cũng sẽ hoàn tất các cái công tác về thanh tra, kiểm tra và kể cả điều tra đối với những cái dự án và có cái dấu hiệu vi phạm.
Để có thể là chuyển sang giải quyết dứt điểm về mặt pháp luật đối với những cái vi phạm đó.
Là vẫn phải xác định rõ ràng đó là của các cái tập đoàn, các cái tổng công ty, các cái doanh nghiệp mà là chủ đầu tư.
Và quản trị các cái nguồn lực đầu tư ở trong các dự án đó.
Và chúng ta sẽ làm thực thi một cách nghiêm túc và chặt chẽ theo đúng quy định của pháp luật.
Nhưng mà bên cạnh đó thì các cái giải pháp bao gồm kể cả về tái cơ cấu lại cái chủ đầu tư, tái cơ cấu lại cái tín dụng.
Rồi thì cũng như là tái cơ cấu lại cái bộ máy quản trị và các cái giải pháp khác về thị trường.
Đảm bảo cái sự vận hành theo nguyên tắc của thị trường thì sẽ được chúng tôi sẽ chỉ đạo cho các cái doanh nghiệp.
Vâng, xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân.
vào năm hai nghìn mười tám chúng tôi rất mong muốn là được sự giúp đỡ hợp tác của các doanh nghiệp các công ty dành tặng những cơ hội cho chúng tôi
để chúng tôi có thể là truyền hóa những cái ước mơ của ước mơ khởi nghiệp của sinh viên trở thành hiện thực
Festival khởi nghiệp 2018 là cơ hội lớn để các nhà đầu tư có thể tìm kiếm những dự án đầu tư theo nhu cầu.
Và là nơi để các bạn trẻ hiện thực hóa ý tưởng của mình.
Các thanh niên, sinh viên có thêm động lực để phát triển ý tưởng khởi nghiệp trong tương lai.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa chính thức triển khai thực hiện quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Làm việc trong các cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp công lập trên địa bàn thành phố.
Lấy sự hài lòng của người dân là thước đo hiệu quả của hoạt động chính quyền.
Và hình ảnh nghiêm túc, thái độ niềm nở, tác phong chuyên nghiệp của cán bộ công chức.
Chính là biểu hiện của một chính quyền gần dân, tận tụy phục vụ nhân dân.
Đây là mục đích chính của bộ quy tắc ứng xử và ngay ngày đầu tiên đã được công nhân viên chức thành phố.
Hiện thực hóa bằng việc chấn chỉnh hình ảnh, từ trang phục đến tác phong, thái độ làm việc.
Quan trọng hơn, đây đã trở thành mong muốn và ý thức tự thân của mỗi công nhân viên chức.
để phục vụ nhân dân tốt nhất. Là đô thị đặc biệt, trung tâm lớn về kinh tế, văn hóa, khoa học, công nghệ.
Đầu mối giao lưu và hội nhập quốc tế.
Bởi vậy, việc Thành phố Hồ Chí Minh cần làm là thực hiện bộ quy tắc ứng xử.
Giúp hoàn thiện bộ máy hành chính công của thành phố, tăng hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Đem lại sự hài lòng cho người dân và doanh nghiệp.
Ban Tuyên giáo Thành ủy Đà Nẵng vừa phát hành sổ tay văn hóa.
Người Đà Nẵng thực hiện nếp sống văn hóa, văn minh đô thị.
Hội nghị nhằm đẩy mạnh việc thực hiện nếp sống văn hóa văn minh đô thị trên toàn thành phố trong năm 2015.
Qua việc phát hành.
Ấn phẩm sổ tay văn hóa người Đà Nẵng thực hiện nếp sống văn hóa, văn minh đô thị.
Ban Tuyên giáo Thành ủy Đà Nẵng chỉ đạo, hướng dẫn, định hướng các ngành địa phương, đơn vị.
Về các nội dung cần tuyên truyền để xây dựng nếp sống văn hóa, văn minh đô thị.
Sổ tay văn hóa người Đà Nẵng thực hiện nếp sống văn hóa văn minh đô thị.
Sẽ được triển khai thí điểm tại 10 phường của quận Thanh Khê trong quý 1 năm 2018.
Bằng hình thức sân khấu hóa kết hợp tuyên truyền miệng, sau đó nhân rộng trên toàn thành phố.
Đây là cuốn cẩm nang tuyên truyền được biên soạn tinh gọn với 10 nội dung tuyên truyền cách ứng xử.
Và hành vi văn hóa, văn minh đô thị như văn hóa gia đình, văn hóa học đường, văn hóa ứng xử với mạng xã hội.
Văn hóa công sở, văn hóa giao thông.
Thực hiện nếp sống văn hóa văn minh đô thị nhằm tạo nên phong trào sâu rộng.
Góp phần xây dựng thành phố Đà Nẵng giàu đẹp, an bình, văn minh.
Tiếp nối chương trình.
Người dân huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái căng mình chống rét hại và băng giá.
Quản lý tổng hợp bùn cát trên hệ thống sông của khu vực miền Trung nước ta.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, trong những ngày qua.
Trên địa bàn huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã xuất hiện tình trạng băng giá, rét đậm rét hại.
Để chống rét cho đàn gia súc, người dân và chính quyền địa phương đã chủ động các biện pháp để bảo đảm sức khỏe và giữ ấm.
Sau 3 ngày xuất hiện thì băng giá trên đỉnh Chống Páo Sang đã tan.
Nhưng nhiệt độ tại bản Chống Páo Sang, xã La Bán Tẩn vẫn khá lạnh với mức nền nhiệt từ 3 đến 5 độ C.
Để đảm bảo sức khỏe cho hai đứa con, anh Lý A.
Đã không cho hai con ra ngoài trời chơi và giữ chúng trong nhà, đốt bếp lửa để sưởi.
Riêng với đứa con thứ ba cũng được vợ chồng anh bịu trên lưng với đủ áo ấm, chăn để giữ ấm.
Bên cạnh đó, xác định con trâu là đầu cơ nghiệp nên sau khi xuất hiện băng giá.
Anh đã đưa trâu đang thả từ trên núi về chuồng nhốt cho ăn và đốt lửa sửa ấm.
Trong thời gian rét này, hai đứa con được nghỉ, gia đình mình đã giữ chúng ở nhà, cho ăn uống đầy đủ.
và đốt bếp lửa để sưởi, đảm bảo sức khỏe. Trâu tới thì chuẩn tiền nó thì cho mình nhiều cần tới thì.
Khi nào trời ấm, nhà trường gọi đi học, mình sẽ cho con tiếp tục đi học.
Riêng với châu bò, khi giá rét, gia đình đã đưa trên núi về, nuôi nhốt trong chuồng.
Và chuẩn bị thức ăn đầy đủ để chúng không bị thiếu đói hay chết rét.
Vốn là người dân vùng cao, nhưng để đối phó với những đợt giá rét lịch sử này.
Gia đình ông Lý Là Di cũng đã có sự chuẩn bị khá chú đáo.
Ngoài nhà cửa kiên cố.
Sẵn lương thực thực phẩm thì củi là thứ không thể thiếu được.
Ông Di cũng đã chuẩn bị khối lượng củi lớn có thể đủ đun nấu.
Cũng như phục vụ sửa ấm khi thời tiết băng giá trong thời gian 2 tháng.
Đối với các con cháu những ngày giá rét này, sau khi được nghỉ học.
Đều được ông bà giữ ấm trong nhà bên các bếp lửa, các hoạt động sản xuất đều tạm dừng.
Người Mông mình ở trên núi cao, do đó thời tiết rét lắm, để không bị.
thì các nhà phải giữ ấm trong nhà để không bị rét
Nhà phải chuẩn bị nhiều củi để đốt sưởi thôi, chứ không có củi sưởi thì rét lắm.
Các con cháu mình được nghỉ học cũng chỉ ở nhà để giữ ấm, đợi thời tiết ấm lên mới đi học.
Những ngày này hầu hết các bếp của các gia đình đều đỏ lửa để giữ ấm cho người.
Bên cạnh đó, đàn gia súc cũng được quan tâm giữ ấm nên sau 3 ngày rét đậm rét hại.
Trên địa bàn xã La Pán Tẩn chỉ có ba con gia súc bị chết.
Đối với xã Lò Văn Tẩn ấy, thì trong đường dễ này thì xã đã làm tốt công tác tuyên truyền.
Vận động bà con trong đợt rét này là đảm bảo sức khỏe cho những các hộ gia đình có người già và trẻ con.
Và gia súc gia cầm ở trên rừng đổ về nhà để sửa đổi đố cục cho nó đảm bảo và người và gia súc.
Cần để đảm bảo trong thời gian dễ rồi này.
Với tình trạng thời tiết rét đậm rét hại đang diễn ra ở vùng cao Mù Cang Chải.
Thì việc sử dụng nhiên liệu củi theo phong tục truyền thống nhiều đời của đồng bào Mông.
Để sửa ấm cho người và gia súc là giải pháp tốt nhất.
Cũng như góp phần giữ gìn sức khỏe và tránh những thiệt hại do rét đậm rét hại gây ra.
Thưa quý vị, tại Đà Nẵng, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA tại Việt Nam.
Và Tổng Công ty Tư vấn Thiết kế Giao thông Vận tải đã tổ chức hội thảo khảo sát, thu thập dữ liệu.
Phục vụ quản lý tổng hợp bùn cát trên hệ thống sông khu vực miền Trung Việt Nam.
Trong đó chú trọng đến hệ thống sông Vu Gia Thu Bồn của tỉnh Quảng Nam.
Đối với hiện tượng xói lở bờ biển ở miền Trung, nhóm tư vấn đã chỉ ra các nguyên nhân.
Đó là sự thiếu hụt bùn cát do sự bồi lắng trong hồ chứa, đập thủy điện ở vùng thượng lưu.
Do khai thác cát sỏi thiếu kiểm soát.
Xây dựng các công trình đê kè hạ tầng du lịch thiếu quy hoạch.
Và sự biến đổi khác do con người gây ra đối với các dòng sông và địa mạo ven biển.
Giải pháp nuôi bãi bù cát, nắn dòng, chuyển dịch cát bên bồi qua bên lở.
Được nhóm tư vấn ưu tiên thực hiện ở Cửa Đại.
Từ hội thảo và các nghiên cứu của jica sẽ giúp nâng cao năng lực để hiểu rõ nguyên nhân của vấn đề.
Và tìm cách tiếp cận các vấn đề một cách toàn diện.
Từ đó đưa ra giải pháp hiệu quả nhất cho việc giảm thiểu sự mất cân bằng bùn cát trên các hệ thống sông ở miền Trung.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 đang đến rất gần.
Vào thời điểm này, nhiều địa phương trên cả nước đang tất bật chuẩn bị để kịp thời vụ đón Tết.
Làng đào Nhật Tân, một trong những vùng trồng hoa nổi tiếng của thủ đô.
Cũng đang rộn ràng chuẩn bị cho mùa hoa Tết.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại phường Nhật Tân, quận Tây Hồ.
Hiện nay, đào ở các vườn đã bắt đầu ra nụ và đã có khách hàng ở Hà Nội và một số tỉnh thành lân cận.
Như Bắc Ninh, Hà Nam, Vĩnh Phúc đặt mua sớm.
Chủ các vườn đào cho biết nếu thời tiết không mưa và xe lạnh như hiện nay.
Thì hoa đào sẽ nở vào đúng dịp Tết Mậu Tuất 2000.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hiệp đã có bốn đời.
Làm nghề trồng đào.
Ông cho biết thời tiết năm nay mưa nhiều nên không thuận lợi cho cây đào phát triển.
Tuy nhiên không làm khó được kỹ thuật trồng đào truyền thống của người dân phường Nhật Tân.
thời tiết năm nay mưa nhiều nên không thuận lợi cho cây đào phát truyền thống của người dân phường nhật tân
Vừa đến chụp ảnh, vừa đến thuê đào và mua đào. So với mọi năm ấy, thì là năm nay nếu mà thời tiết như thế này thì đào năm nay là tương đối đẹp của phường Nhật Tân chúng tôi. Nói chung là.
Nếu mà cái giá đào năm nay mà thời tiết nó có như thế này mà trúng mà đẹp thì nó nhích lên 15.
Bên cạnh những cây đào được trồng đại trà, gia đình ông Hiệp còn là một trong số ít những hộ gia đình ở Nhật Tân.
Còn trồng được đào thất thốn hay còn gọi là đào tiến vua có giá trị cao.
Loài đào này được chăm sóc rất kỳ công trong phòng ủ để tránh thời tiết độc hại thất thường. Cơ bản nó phải là nước tưới tốt và phân do.
Nhiều thì cây nó sẽ phát triển rất là tốt, còn năm nay nó nhuận nên là một số cây thì đã bung lộc sớm, còn một số cây thì vẫn có khả năng là trúng Tết. Năm nay thì có khả năng đẹp vì thời tiết là nó không nắng như năm ngoái. Năm ngoái là rất nắng, nhưng năm nay là được mùa nên là thời tiết rất là ổn định và người làm đào năm nay là cũng phấn khởi. Như vậy, với Tết Mậu Tuất, những bông đào đẹp nhất đã sẵn sàng.
Và chắc chắn với những bật mí từ các chủ vườn, người tiêu dùng sẽ ngóng trông những thế đào đẹp, độc và lạ.
Cũng hy vọng rằng nhờ những thế đào riêng biệt mà đào Nhật Tân luôn giữ vững hình ảnh về một thương hiệu đào của riêng người Hà Thành.
Ubnd tỉnh Tuyên Quang vừa tổ chức khai mạc hội chợ Cam Sành Hàm Yên.
Hội chợ đã thu hút đông đảo các hộ trồng cam trên địa bàn tỉnh và hàng nghìn người dân cùng du khách thập phương đến tham quan.
Với chủ đề ngọt ngào hương sắc cam sành Hàm Yên, hội chợ được tổ chức nhằm tạo điều kiện cho các tổ chức trang trại.
Hộ gia đình quảng bá, giới thiệu tiềm năng, thế mạnh cam sành Hàm Yên.
Tăng cường hoạt động xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường tiêu thụ, đẩy mạnh cuộc vận động.
Người Việt Nam.
Hàng Việt Nam. Hội chợ Cam Sành Hàm Yên năm nay được tổ chức với quy mô 50 gian hàng trưng bày.
Quảng bá sản phẩm cam sành Hàm Yên cùng với các sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu trên địa bàn các huyện, thành phố.
Cũng tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giấy chứng nhận sản phẩm sản xuất theo quy trình thực hành sản xuất nông nghiệp tốt VietGAP.
Cho 5 nhóm hộ gia đình sản xuất cam trên địa bàn huyện Hàm Yên.
Đồng thời đã diễn ra lễ ký kết của các doanh nghiệp, siêu thị, hợp tác kinh doanh, tiêu thụ sản phẩm cam sành Hàm Yên.
Những ngày cuối năm, không khí sản xuất tại làng nước mắm truyền thống Cửa Khe ở thôn 6, xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam cũng trở nên tất bật hơn hẳn.
Theo chủ các cơ sở sản xuất nước mắm lớn thì hiện tại đã nhận được đơn đặt hàng cho thị trường Tết từ 5.000 đến 10.000 lít nước mắm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Những ngày này, cơ sở sản xuất nước mắm Bình Kha của ông Lâm Xuân Bút, thôn 6, xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đang khẩn trương thực hiện những công đoạn chế biến nước mắm để kịp cung cấp cho thị trường Tết Nguyên đán sắp tới.
Đến thời điểm này, tại cơ sở của ông Bút, khách hàng đã đặt hàng mua 5.000 lít nước mắm.
Và không riêng gì cơ sở của ông Bút mà tất cả các cơ sở sản xuất nước mắm trong làng.
Đều đã có những đơn đặt hàng cho riêng mình.
Để đưa ra thị trường, đặc biệt là trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp đến. Đến nay, nước mắm Cửa Khe đã được bày bán tại nhiều siêu thị lớn ở thành phố Tam Kỳ, Đà Nẵng và nhiều nơi trên cả nước. Mỗi năm tiêu thụ khoảng 120.000 lít nước mắm các loại.
Riêng trong dịp Tết Nguyên đán này sẽ cung cấp hơn 60 lít nước mắm theo đơn đặt hàng.
Nhờ gắn sản xuất với tiêu thụ, nhất là giữ được thương hiệu, giá cả và đầu ra sản phẩm khá ổn định.
Nên cuộc sống người làng mắm Cửa Khe ngày càng được cải thiện.
Và giáo sư Jiri Drahos, cựu chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học, đang là hai ứng viên dẫn đầu.
Tuy nhiên, giới quan sát cũng cho rằng khó có ứng viên nào có thể nhận đủ số phiếu quá bán cần thiết.
Để giành chiến thắng ngay trong vòng 1.
Séc là quốc gia theo chế độ Cộng hòa đại nghị, quyền hành chính tối cao.
Tập trung vào chính phủ và quyền hạn của Tổng thống hầu như chỉ mang tính đại diện.
Tuy nhiên, trên thực tế, vị trí tổng thống ở Séc vẫn có tầm ảnh hưởng.
Đối với đời sống chính trị ở quốc gia Đông Âu này.
Chính phủ và phe đối lập Venezuela đã nối lại đối thoại tại Cộng hòa Dominica.
Nhằm tìm ra giải pháp cho khủng hoảng chính trị và kinh tế tại đất nước Nam Mỹ này.
Trong vòng đối thoại lần này, ngoài đại diện chính phủ của Tổng thống Nicolas Maduro.
Và phe đối lập, Tổng thống Cộng hòa Dominica Danilo Medina và cựu Thủ tướng Tây Ban Nha.
José Luis Rodríguez Zapatero. Các bên trung gian hòa giải cũng tham dự.
Đại diện chính phủ Chile và Mexico cũng tham gia cuộc đàm phán kín.
Theo yêu cầu của phe đối lập Venezuela.
Trong quá trình đối thoại, phe đối lập yêu cầu chính phủ Venezuela công khai lộ trình tổ chức tổng tuyển cử.
Coi đây là điều kiện tiên quyết để đạt được thỏa thuận hòa bình giữa hai bên.
Trước đó, chính phủ Venezuela đã phóng thích hơn 40 tù nhân chính trị theo đề nghị của phe đối lập.
Đồng thời yêu cầu phe đối lập can thiệp để Mỹ dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt kinh tế chống nước này.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
thân ái chào tạm biệt